Trong sáng ngày 30 tháng 5 tại Hà Nội, Ban Thường vụ Đoàn khối Doanh nghiệp Trung ương đã tổ chức lễ tổng kết trao giải cuộc thi video clip về học tập và làm theo tư tưởng đạo đức phong cách Hồ Chí Minh trong đoàn viên thanh niên khối doanh nghiệp Trung ương.
Sau 3 tháng phát động, cuộc thi đã được đông đảo cán bộ, đoàn viên thanh niên toàn khối hưởng ứng tham gia và thu được nhiều kết quả đáng khích lệ.
Tính đến hết ngày 21 tháng 5 năm 2018, ban tổ chức cuộc thi đã nhận được 39 video clip đến từ 25 đơn vị trực thuộc đoàn khối.
Tại lễ tổng kết, ban tổ chức đã trao một giải nhất cho một đơn vị đoàn thanh niên Tổng công ty Thuốc lá Việt Nam Vinataba, một giải nhì cho đoàn thanh niên Đường sắt Việt Nam.
Ngoài ra còn trao 3 giải ba, 4 giải khuyến khích cho các tác phẩm xuất sắc nhất.